Tối qua ngày 2 tháng 8, lô hàng thiết bị y tế được chuyển từ Hà Nội vào tăng cường.
Cho các bệnh viện dã chiến tại thành phố Hồ Chí Minh đã cập bến tại ga đường sắt Sài Gòn.
Việc tiếp nhận lô hàng này rất ý nghĩa trước bối cảnh thành phố Hồ Chí Minh đang huy động mọi nguồn lực.
Tham gia phòng chống và điều trị cho bệnh nhân covid.
Hơn 250 kiện hàng được vận chuyển trên chuyến tàu se 5 cập ga Sài Gòn.
Lúc 20 h 30 phút tối ngày 2 tháng 8.
Đây là các loại máy móc và trang thiết bị chuyên dùng để điều trị và phục hồi.
Cho các bệnh nhân bị nhiễm covid mười chín.
Các thiết bị y tế này đã được Bệnh viện Bạch Mai tại Hà Nội đóng gói gửi vào thành phố.
Ngay khi tới ga Sài Gòn, những thiết bị này liền được vận chuyển bằng xe tải.
tới bệnh viện giải chiến số 16 đóng tại quận 7 tp hcm để các y bác sĩ triển khai.
Lắp đặt và điều trị cho các f.
Lãnh đạo ga Sài Gòn cho biết đơn vị luôn đồng hành cùng thành phố Hồ Chí Minh và cả nước.
Tham gia vào công tác phòng chống dịch.
Cụ thể, lô hàng này được vận chuyển và bốc dỡ hoàn toàn miễn phí.
Được biết, sau bệnh viện Bạch Mai, sắp tới một số bệnh viện ở phía Bắc.
Sẽ tham gia hỗ trợ điều trị dịch bệnh cho phía Nam.
Tất cả các mặt hàng này đều được Đường sắt Việt Nam vận chuyển miễn phí.